Tại Hà Nội, Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên và Câu lạc bộ chạy tình nguyện Red River Runners tổ chức giải chạy thường niên vì động vật hoang dã lần thứ tư.
Giải chạy năm nay gửi một thông điệp tới toàn thể xã hội, hãy hành động chống lại sự tuyệt chủng và được sự ủng hộ tham gia của nhiều tổ chức quốc tế như phái đoàn Liên minh châu Âu, Đại sứ quán Anh, Mỹ, Pháp, Nam Phi.
Nhóm bạn trẻ của công ty cổ phần thương mại và chuyển phát nhanh Nội Bài đã tham gia giải chạy vì động vật hoang dã này lần thứ hai.
Cũng như nhiều nhóm, các tổ chức và cá nhân khác, nhóm tham gia không chỉ nâng cao sức khỏe, mà những hành động của nhóm còn góp phần bảo vệ các loài động vật đang trên bờ vực tuyệt chủng.